Lực lượng quản lý thị trường Hà Nội vừa phát hiện gần 1.500 ống pháo hoa có dấu hiệu giả mạo hàng hóa của công ty Z121 Bộ Quốc phòng.
Đây là vụ việc đầu tiên phát hiện hàng hóa giả mạo là pháo hoa.
Mặt hàng được quản lý chặt chẽ theo quy định của pháp luật để bảo đảm công tác phòng chống cháy nổ, an toàn đến sức khỏe và tính mạng của con người.
Ngày 12 tháng 10, lực lượng quản lý thị trường Hà Nội tiến hành kiểm tra đột xuất, phát hiện cơ sở kinh doanh tập kết pháo hoa.
Tại căn hộ tầng 2 trung cư mini nằm sâu trong ngõ 3 phố Thái Hà, quận Đống Đa đang tập kết kinh doanh hàng hóa là pháo hoa.
Có dấu hiệu giả mạo hàng hóa của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên hóa chất 21 Bộ Quốc phòng.
Đoàn kiểm tra phát hiện có 1.459 ống pháo hoa với nhiều kích cỡ được đóng, đựng trong các hộp và dàn phóng, không có hóa đơn chứng tử.
Toàn bộ số hàng hóa trên đã được tạm giữ để tiếp tục xác minh mở rộng, bảo đảm xử lý triệt để nghiêm khắc theo quy định của pháp luật.